Hiện nay, hầu hết thuốc và các dịch vụ kỹ thuật đều được Quỹ Bảo hiểm Y tế chi trả, đáp ứng được nhu cầu điều trị cho người bệnh.
Các dịch vụ kỹ thuật cao, chi phí lớn như can thiệp về tim mạch, sọ não, cột sống và xương khớp đều được Quỹ Bảo hiểm Y tế thanh toán.
Do vậy, khi tham gia bảo hiểm y tế sẽ góp vai trò quan trọng trong đời sống xã hội, trong việc hỗ trợ chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Người khỏe hỗ trợ cho người đau ốm, số đông bù cho số ít.
Để tạo điều kiện cho mọi người dân đều có thể tham gia bảo hiểm y tế, chính sách bảo hiểm y tế ngày càng có nhiều ưu đãi.
Ngoài việc mở rộng phạm vi, quyền lợi được hưởng, thì người dân còn được hỗ trợ giảm trừ mức đóng khi tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.

Trong đó phần lớn là bệnh nhân khám bảo hiểm y tế.
Bà Phạm Thị Thoa mắc chứng bệnh đau lưng, đau xương khớp, thường xuyên phải đến điều trị tại cơ sở y tế này.
Bà bày tỏ sự hài lòng về chất lượng khám chữa bệnh nơi đây.
Địa phương, tại cơ sở. Còn đối với ông Võ Thành Chánh, năm nào ông cũng mua bảo hiểm y tế cho tất cả thành viên trong gia đình.
Nắm trong tay tấm thẻ bảo hiểm y tế, ông có thể phần nào yên tâm nếu không may gặp rủi ro y tế.
Chuyện có thể xảy ra với bất cứ ai và không thể đoán trước được.
Chi phí điều trị khi đó sẽ giảm đi rất nhiều. Chính tôi đây là hồi đã lao mua đã sớm là mấy lần nó thực tế là không có bảo hiểm.

Đối với là triển đối tượng hộ gia đình thì chúng tôi phát triển khi mà đối tượng giảm trên 19.000 người thì.
Đến thời điểm bây giờ chúng tôi đã phát triển lại, tái tham gia đạt trên 80% của đối tượng mà không được ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Bà Phạm Thị Thoa và ông Võ Thành Chánh chỉ là hai trong số hàng triệu người đang được hưởng lợi từ chính sách bảo hiểm y tế.
Chỉ khoảng 600.000 cho một năm tham gia bảo hiểm y tế.
Người dân có thể được hưởng từ 80% đến 100% chi phí khám chữa bệnh.
Không những thế, kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2000.
Nghị định 146 năm 2018 của Chính phủ có hiệu lực.
Người có thẻ bảo hiểm y tế sẽ được hưởng thêm nhiều quyền lợi trong quá trình khám chữa bệnh.
Tại hội nghị cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của Bảo hiểm xã hội Việt Nam mới đây.
Ông Nguyễn Tất Thao, Phó trưởng ban thực hiện chính sách Bảo hiểm y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Một trong những điểm mới của Nghị định 146 đó là trường hợp người bệnh được cơ sở khám chữa bệnh tuyến trên chẩn đoán.
Chỉ định điều trị và chuyển về để quản lý, theo dõi, cấp phát thuốc tại cơ sở khám chữa bệnh ở tuyến xã.
Thì được hưởng quyền lợi bảo hiểm theo quy định.
Quy định mới này sẽ tạo điều kiện cho các bệnh nhân mắc các bệnh mãn tính.
Bệnh nhân cao tuổi, bệnh nhân đi lại khó khăn, được khám chữa bệnh tại nơi gần chỗ cư trú, tiết kiệm thời gian, chi phí.
Về đối tượng tham gia bảo hiểm y tế thì có được bổ sung thêm 7 cái đối tượng.
Trong đó có dân công hỏa tuyến này, thanh niên xung phong này, nghệ nhân nhân dân, các cái chức sắc chức việc.
Nhà tu hành này, người sinh sống trong các cơ sở bảo trợ.
Hoặc là thân nhân của công nhân viên chức quốc phòng, công an và người làm công tác khác trong tổ chức cơ yếu đang phục vụ quân đội, công an.
Người thuộc hộ gia đình nghèo đa chiều không thiếu hụt bảo hiểm y tế.
Về cái mức đóng, phương thức đóng.
Thì có cái sự thay đổi đối với cái hộ gia đình là chỉ được giảm trừ cái mức đóng bảo hiểm y tế.
Khi các thành viên trong hộ gia đình cùng tham gia trong năm tài chính.
Thứ hai là đối với các đối tượng đã được ngân sách nhà nước hỗ trợ mức đóng.
Thì sẽ không áp dụng cái mức giảm trừ cái mức đóng này.
Bên cạnh đó, Nghị định 146 cũng quy định trường hợp người có thẻ bảo hiểm y tế đang điều trị nội trú.
nhưng thẻ hết hạn sử dụng thì vẫn được thanh toán
Sử dụng thì vẫn được thanh toán chi phí khám chữa bệnh trong phạm vi được hưởng.
Và mức hưởng cho đến khi ra viện.
Nhưng tối đa không quá 15 ngày kể từ khi thẻ hết hạn.
Cơ quan bảo hiểm xã hội có trách nhiệm thực hiện việc cấp hoặc gia hạn thẻ cho người bệnh.
Trong thời gian đang điều trị tại cơ sở khám chữa bệnh.
Là mức hưởng khi đi khám chữa bệnh mà đúng quy định ấy.
Thì đúng nơi đăng ký khám chữa bệnh ban đầu và xuất trình đầy đủ.
Cái thủ tục khám chữa bệnh thì được hưởng 100% hoặc 95% hoặc 80%.
Mức hưởng theo các cái mức hưởng của đối tượng 100%.
Không phải chi trả khi mà khám chữa bệnh tại trạm y tế xã.
Và có hoặc là trong trường hợp có cái chi phí một lần khám bệnh.
Có cái tổng chi phí thấp hơn 15% mức lương cơ sở.
Hoặc là trong trường hợp mà đã tham gia bảo hiểm y tế 5 năm liên tục.
Và có cái chi phí cùng chi trả lớn hơn 6.
Tháng lương cơ sở.
Nghị định 146 còn quy định rất rõ các cơ sở y tế nếu vượt mức trần quỹ khám.
Chữa bệnh sẽ không được thanh toán bảo hiểm y tế.
Qua đó, đòi hỏi các giám đốc bệnh viện, chủ cơ sở khám chữa bệnh.
Cần nâng cao tính tự chủ, làm sao hướng đến mục tiêu cung cấp dịch vụ y tế tốt nhất cho người bệnh.
Đồng thời cũng phải tăng cường hiệu lực, hiệu quả của quỹ bảo hiểm y tế.
Đặc biệt là chống trục lợi, tiêu cực về bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm y tế là chính sách xã hội mang ý nghĩa nhân đạo sâu sắc.
Được Đảng và Nhà nước hết sức coi trọng để góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Thực tế, việc tham gia bảo hiểm y tế đã góp phần mang lại rất nhiều lợi ích thiết thực.
Cho người dân trong việc chăm sóc sức khỏe, nhất là trong bối cảnh tăng giá dịch vụ y tế như hiện nay.
Tính đến tháng 10 năm 2018, số người tham gia bảo hiểm y tế trên cả nước là trên 82 triệu người.
Đạt tỷ lệ bao phủ 87,62% dân số.
Với nhiều lợi ích.
Thiết thực từ tấm thẻ bảo hiểm y tế, chắc chắn người dân sẽ nhận thức và tham gia chính sách này.
Vì sức khỏe và quyền lợi của bản thân, gia đình và xã hội.